Tiếp đó liên quan đến điểm nóng An Giang, sau cuộc điện thoại của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, mới đây.
Để giải thích về việc khi Thủ tướng gọi không ai nghe máy, bí thư thị trấn ở An Giang đã giải thích rằng.
Mấy anh em chỉ huy bị cách ly nên Thủ tướng gọi số điện thoại bàn không ai nghe máy.
Theo Bí thư Chủ tịch UBND thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Thủ tướng gọi điện thoại trực tiếp cho ông lúc đêm khuya để kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Chia sẻ trên Tuổi Trẻ Online, ông Phan Văn Tường, Bí thư Chủ tịch UBND thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết.
Đêm khuya ngày 14 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gọi điện thoại cho ông để kiểm tra về công tác phòng chống dịch.
Khi Long Bình đang có 485 ca mắc covid mười chín.
Ông Tường nói, mấy anh em chỉ huy bị cách ly nên thủ tướng gọi số điện thoại bàn không ai nghe máy.
Sau đó Thủ tướng gọi điện thoại trực tiếp cho tôi.
Cũng theo lời kể của ông Tường với tờ Tuổi Trẻ, trong cuộc trao đổi với ông, Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo rất sát thực tế với ba nội dung.
Là phải xét nghiệm 2 ngày một lần, thành lập trạm y tế lưu động và phải tổ chức giãn dân.
Bí thư thị trấn Long Bình thông tin, Sở Y tế ký văn bản triển khai thành lập trạm y tế lưu động vào ngày 12 tháng 9.
Thì tối 14 tháng 9 Thủ tướng gọi kiểm tra.
Ông nói việc lập trạm y tế lưu động phải do huyện hỗ trợ mới thực hiện được.
Việc giãn dân và di rời dân ra khỏi khu dân cư nghèo thì phải do huyện và tỉnh tính toán mới thực hiện được, chứ địa phương không thể làm được.
Cũng theo nguồn trên, Thủ tướng còn trực tiếp gọi điện cho ông Lê Thanh Phương, Phó Chủ tịch UBND huyện An Phú, tỉnh An Giang để kiểm tra.
Theo VTV, khi kết nối trực tuyến với lãnh đạo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch của huyện An Phú, Thủ tướng hỏi.
Cái huyện đỏ quạch như thế này rồi mà vẫn không triển khai trạm xá lưu động là như thế nào?
Sau đó, Thủ tướng yêu cầu địa phương tập trung một số việc như sơ tán dân ra khỏi khu vực đông dân vì để đây sẽ lây tiếp rất nhanh.
Tỉnh tập trung lực lượng lên An Phú này để xét nghiệm trong vòng một tuần và phải ít nhất 3 lần để bóc F ra.
Triển khai các trạm xá lưu động và quan trọng nhất là phải đầy đủ oxy, thuốc men để người dân tiếp cận sớm nhất.
Theo thuật lại của người lao động, sau chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính, tỉnh An Giang quyết tâm bảo vệ vùng xanh và thu hẹp vùng đỏ để sớm đưa cuộc sống người dân trở lại bình thường mới.
Trong cuộc họp ngày 15 tháng 9, sau khi nhận được sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình nêu.
Tỉnh hiện có 7 địa phương đang kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh, nhưng không nên chủ quan mà phải tập trung cao độ hơn nữa để giữ vững vùng xanh.
Ông yêu cầu các địa phương phải quản lý dân cư trên địa bàn.
Đúng như tinh thần chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ, đồng thời xây dựng kế hoạch về lộ trình kiểm soát dịch, có giải pháp cụ thể.
Ngoài An Giang, trong tối 14 tháng 9, Thủ tướng cùng 4 bộ trưởng tiếp tục trao đổi trực tuyến với lãnh đạo một số phường xã đang có diễn biến dịch phức tạp.
Để kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn, cụ thể gồm phường Rạch Sỏi, thành phố Rạch Giá, xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang, xã Hòa Hưng, huyện Cái Bè, xã Lương Hòa Lạc, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang, phường An Hòa, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Tiếp đó ngay tối hôm qua, Hậu Giang đã tổ chức họp trực tuyến Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 do xuất hiện ổ dịch mới tại xã Long Phú, thị xã Long Mỹ.
Tại cuộc họp, Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang Nghiêm Xuân Thành phê bình cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, ban chỉ đạo phòng chống dịch và trung tâm chỉ huy phòng chống dịch thị xã Long Mỹ và xã Long Phú do đã thiếu sâu sát để bùng phát ổ dịch mới gây ảnh hưởng nghiêm trọng. 16 tháng.
Những xã có ca mắc COVID-19 của Hậu Giang sẽ thực hiện chỉ thị 16 hoặc 16 cộng. Bên cạnh đó, học sinh khối lớp 9 và lớp 12 tạm dừng đến trường, tỉnh chuẩn bị phương án học trực tuyến.
Tối 15 tháng 9, Hậu Giang đã tổ chức họp trực tuyến Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 do xuất hiện ổ dịch mới tại xã Long Phú, thị xã Long Mỹ.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hậu Giang, đến 22 giờ đêm ngày 15 tháng 9 đã ghi nhận 24 trường hợp mắc COVID-19, trong đó có 23 trường hợp ở xã Long Phú, một trường hợp ở xã Long Trị A.
Trong những trường hợp nhiễm bệnh mới này, có nhiều trường hợp là học sinh.
Địa phương phải triển khai test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 đối với 100.
Người dân xã Long Phú, dự kiến trên 10.300 người đã thực hiện được 50% đến thời điểm này.
Lãnh đạo Sở Y tế Hậu Giang nhận định đây là ổ dịch hết sức phức tạp.
Qua xét nghiệm tất cả các trường hợp dương tính có chỉ số ngưỡng chu kỳ đều dưới 20, nguy cơ lây nhiễm dịch rất cao.
Đại diện lãnh đạo Sở Y tế Hậu Giang cũng đề nghị tăng cường xét nghiệm trong tuần đầu tiên ở xã Long Phú, 2 đến 3 ngày xét nghiệm một lần.
Phải chặt bên ngoài và nghiêm bên trong ở các khu phong tỏa.
Từ chỉ thị 16 cộng trở lên để kiểm soát hiệu quả, không để tiếp tục lây lan dịch trong khu phong tỏa.
Tại cuộc họp, Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang Nghiêm Xuân Thành phê bình cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch và Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch thị xã Long Mỹ và xã Long Phú do đã thiếu sâu sát để bùng phát ổ dịch mới, gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Ông Thành cho rằng cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, ban chỉ đạo phòng chống dịch và trung tâm chỉ huy phòng chống dịch thị xã Long Mỹ không tròn vai.
Quản lý lỏng lẻo, thiếu phương pháp.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hậu Giang đã phân công ông Trần Văn Huyến, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh trực tiếp lãnh đạo chỉ đạo toàn diện công tác phòng chống dịch tại thị xã Long Mỹ.
Toàn tỉnh thực hiện chỉ thị số 15 và 15 cộng, riêng các địa phương có người mắc COVID-19 sẽ chuyển sang chỉ thị số 16 và 16 cộng.
Tạm dừng đến trường đối với khối 9 và khối 12 từ ngày hôm nay, 16 tháng 9.
Luân chuyển lãnh đạo cấp xã ở nơi xảy ra dịch bùng phát, ra soát kiện toàn các cấp lãnh đạo công tác phòng chống dịch của toàn thị xã.
Bên cạnh đó, trong đêm 15 tháng 9 và 16 tháng 9 phải tầm soát thần tốc các ổ dịch, 100% người dân ở ổ dịch phát sinh phải được xét nghiệm.
Từ 22 h ngày 15 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh đã ra quyết định thiết lập 4 vùng cách ly y tế đối với 410.

Trong đó thì tại xã Long Phú gồm 3 vùng và vùng còn lại tại ấp 6 xã Long Trị A.
Trước đó sau 5 ngày, từ ngày 9 đến 13 tháng 9, Hậu Giang không ghi nhận trường hợp mắc COVID-19 mới.
Thì đến đêm 14 tháng 9 địa phương này xuất hiện ổ dịch nói trên.
Tổng số ca mắc trên địa bàn tỉnh Hậu Giang tính đến thời điểm hiện tại là 491 người, trong đó 390 người đã được điều trị khỏi bệnh.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn.
Luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, trong cuộc chiến chống lại dịch COVID-19, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng.
Không ít người, thậm chí là các cấp điều hành địa phương, tỏ ra lơ mơ, mơ màng với mục đích của phong tỏa.
Và giãn cách đang được triển khai nghiêm ngặt tại gần 1/3 số tỉnh trong cả nước.
Thủ tướng cũng nêu quan điểm, nếu giãn cách phải có mục tiêu chứ không thể cứ tiếp tục.
Xin mời quý vị cùng theo dõi chi tiết ngay sau đây.
Thời gian phong tỏa phải là cơ hội.
Ở thủ đô, ngành y tế đang tận dụng thời cơ vàng.
Giãn cách để tiêm vaccine với tốc độ thần tốc.
Số mũi tiêm liên tục lập kỷ lục mới, cao nhất là ngày 12 tháng 9 với hơn 573.000 mũi.
Kết quả này là sự nỗ lực của các bác sĩ, nhân viên y tế đã tận dụng từng giây.
Từng phút, từng giờ, từng ngày để tiêm phủ 100% mũi một vào ngày 15 tháng 9.
Như chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, ngành y tế cũng đang tăng tốc để đạt mục tiêu tiêm 100% mũi một.
Đến deadline ngày 15 tháng 9.
Nhưng không phải tất cả các địa phương đều xác định được mục tiêu.
Chương trình hành động trong thời gian vàng phong tỏa.
Thủ tướng Phạm Minh Chính không giấu được nỗi thất vọng.
Trong cuộc họp với hai tỉnh Tiền Giang và Kiên Giang.
Là cái số trong cộng đồng mà xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thì những ngày vừa qua có giảm không?
Quan trọng là số trong cộng đồng, còn cái số mà các anh đã cách ly.
Phong tỏa rồi, anh quản lý rồi thì cái số đấy là mình quản được.
Các biện pháp về y tế trong sắp tới đây là những cái biện pháp gì?
Để anh kiểm soát tình hình chứ không thì cứ giãn cách.
Cứ là giãn cách đến ngày này 15 tháng 9.
Tháng 9 lại tiếp tục giãn cách, tăng cường cái giãn cách xã hội.
Rồi đến 30 tháng 9 lại tiếp tục giãn cách xã hội.
Thì anh giãn cách suốt năm thì còn làm ăn cái gì được nữa.
Chỉ có thực hiện giãn cách không mà không đặt ra được mục tiêu.
Không đặt ra được công việc cụ thể thì cứ giãn cách mãi.
Rồi mình cũng mệt mỏi mà nhân dân cũng mệt mỏi mà cuối cùng đuối sức.
Bộ Y tế cho biết tại Kiên Giang, trong đợt dịch thứ tư đến nay.
Ghi nhận tích lũy 3.034 ca mắc, 25 ca tử vong.
Trong 7 ngày qua ghi nhận 1.217 ca, trong đó có 776 ca tại cộng đồng.
So với tuần trước đó, số ca mắc tăng 559, số ca tại cộng đồng tăng 200.
Hiện có 7.
Huyện có nguy cơ rất cao, ba huyện nguy cơ cao và năm huyện đang ở trạng thái bình thường mới.
Ở cấp xã có 20 trên 144 xã có nguy cơ rất cao, 32 xã nguy cơ cao, một xã có nguy cơ và 91 xã ở trạng thái bình thường mới.
Như Kiên Giang, tôi thấy là tiếp tục giãn cách, nhưng chả biết là giãn cách đến lúc nào.
Theo tôi, căn cứ vào tình hình cụ thể, các đồng chí phải đưa ra các mục tiêu cụ thể.
Các đồng chí định giãn cách bao lâu, tại địa phương nào?
Trong thời gian giãn cách và tăng cường giãn cách thì phải đạt được mục tiêu gì?
Chứ không cứ đưa ra chung chung là tiếp tục thì tiếp tục đến bao giờ.
Cách tiếp cận chung sống an toàn với SARS-CoV-2.
Tiến sĩ Nguyễn Thu Anh, Giám đốc Viện Nghiên cứu Y khoa Woolcock Việt Nam, Đại học Sydney, Úc nhận định.
Trước đây, biến thể cũ ít lây lan nhanh, số ca F trong cộng đồng thấp nên chúng ta theo đuổi Zero Covid.
Tức là bóc tách f.
Ra khỏi cộng đồng.
Đến nay, biến thể Delta lây quá nhanh làm số F cộng đồng tăng cao, lây lan rộng.
Hơn nữa, một người dù tiêm đủ vaccine vẫn có thể bị nhiễm và lây cho người khác.
Trước thực tế đó, thế giới đã lựa chọn phải sống chung với virus SARS-CoV-2 một cách an toàn.
Tôi muốn nhấn mạnh hai cụm từ quan trọng trong tư duy phòng chống dịch.
Đó là sống chung với virus nhưng phải an toàn, bà giải thích.
Để phù hợp và thích ứng với hoàn cảnh mới, các chính sách về y tế.
Kinh tế, xã hội, giáo dục v v đều nên có sự điều chỉnh.
Chẳng hạn, việc đánh giá mức độ lây nhiễm dịch bệnh ở địa phương.
Theo Bộ Y tế và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Bất kỳ địa phương nào có các f hay chuỗi ca bệnh không rõ nguồn lây.
Đều được coi là có nguy cơ cao hoặc rất cao, bất kể năng lực điều trị.
Và độ bao phủ vaccine ở mức độ nào.
Điều này kéo theo tình trạng siết chặt giãn cách trên diện rộng kéo dài.
Mà không rõ tới khi nào mới có thể nới lỏng.
Bà Thu Anh nhận xét và gợi ý rằng để thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và một số tỉnh.
Muốn sống chung an toàn với SARS cov 2 thì nên điều chỉnh sớm.
Ngưỡng chấp nhận được, theo bà Thu Anh, trước hết là ngưỡng về y tế bao gồm.
Năng lực phủ vaccine, đặc biệt cho người trên 50 tuổi và có bệnh lý nền.
Năng lực xét nghiệm và năng lực chăm sóc và chữa trị cho bệnh nhân, v v.
Về tổng thể, mục tiêu chính là giảm ca bệnh trở nặng phải nhập viện.
Điều trị ICU và tử vong.
Bên cạnh đó là ngưỡng về an sinh xã hội.
Người dân cần được làm việc, sinh hoạt, tiếp cận nhu yếu phẩm, thuốc men.
Trong khi doanh nghiệp có thể duy trì các hoạt động kinh doanh, sản xuất.
Để không phải thua lỗ, phá sản hoặc gây ra sự đứt gãy trong chuỗi cung ứng hàng hóa.
Ảnh hưởng chung đến nền kinh tế.
Mục tiêu là giảm tần suất, mức độ và lượng thời gian phải áp dụng.
Các biện pháp phòng chống dịch gây tác động tiêu cực cho đời sống sản xuất.
Không để dịch bệnh làm ảnh hưởng đến mặt trận kinh tế.
Bà Thu Anh nhận xét nhiệm vụ của cơ quan phòng chống dịch là phải tìm ra.
Bằng được điểm cân bằng giữa hai ngưỡng trên.
Trước đây, chúng ta chỉ dựa vào công cụ giãn cách xã hội để làm giảm số ca nhiễm virus.
Nay, chúng ta đã có thêm hai công cụ quan trọng nữa là vaccine và điều trị sớm.
Phối hợp tối ưu ba công cụ này sẽ giúp giảm thiểu tác động lên an sinh xã hội.
Đây là điều Thủ tướng Phạm Minh Chính trăn trở khi ông luôn yêu cầu.
Không thể để xảy ra đổ vỡ về y tế.
Không để xảy ra đổ vỡ về kinh tế.
Ở mặt trận kinh tế, phong tỏa giãn cách tiếp tục kéo dài mà không xác định được.
Các tiêu chí kiểm soát dịch phù hợp với tình hình mới đã tác động sâu rộng.
Tới kinh tế và sản xuất kinh doanh.
Phó Giám đốc điều hành khu vực Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Ông Vũ Tú Thành nhận xét. Nhiều nội hàm của bình thường mới bao gồm sinh hoạt.
Của người dân và các hoạt động sản xuất kinh doanh vẫn có thể được thực hiện.
Một cách an toàn trong điều kiện virus.
Vẫn xuất hiện đây đó nhưng không đủ để bùng phát thành dịch.
Nếu không thay đổi các tiêu chí cũ hoặc đơn giản hơn là bỏ đi.
Thay bằng các tiêu chí mới trong các quyết định 3979 và 39.
Thì mặt trận kinh tế xã hội ở tp hcm và các tỉnh đang áp dụng chỉ thị mười sáu.
Rất khó giữ vì không thể mở lại được, ông phân tích.
Theo quan sát của ông Thành, từ sau khi Ban chỉ đạo quốc gia được kiện toàn.
Đã có những điều chỉnh quan trọng được thực hiện và đem lại những kết quả.
Nhất là trong 7 ngày vừa qua.
Quan trọng nhất là bước chuyển căn bản về tư duy, từ cương quyết không mở.
Nếu chưa quét sạch virus Zero Covid sang tìm cách để thích ứng và an toàn.
Trong mọi diễn biến của dịch.
Như lời Thủ tướng Phạm Minh Chính nói ở cuộc làm việc với hơn 70 nhà khoa học.
Trên lĩnh vực y tế ngày 1 tháng 9, ông Thành cho rằng nhiệm vụ lớn nhất.
Của Bộ Y tế bây giờ là biến tư duy, chỉ đạo sống chung an toàn này.
Của Thủ tướng thành hành động cụ thể.
Bên cạnh đó, liên quan đến thông tin tp hcm đề xuất kéo dài giãn cách.
Đến cuối tháng 9. Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho biết, vừa qua Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xin ý kiến Thủ tướng Chính phủ và được thống nhất về việc tiếp tục.
Thực hiện giãn cách thêm 2 tuần theo tinh thần của chỉ thị 16.
Thủ tướng đã đồng ý cho tp hcm giãn cách thêm 2 tuần.
Thành ủy tp hcm tổ chức hội nghị lần thứ 8 xem xét cho ý kiến về tờ trình.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố liên quan đến kế hoạch phòng chống dịch covid mười chín.
và phục hồi kinh tế từ sau ngày 15 tháng 9.
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho biết.
Đa số các địa phương chưa đạt các tiêu chí kiểm soát dịch.
Cần tiếp tục phấn đấu thực hiện giãn cách.
Thủ tướng cũng đã thống nhất với đề xuất của tp hcm.
Trong đó, những địa phương đã kiểm soát được dịch thì từng bước mở dần.
Theo nguyên tắc an toàn là trên hết.
Không chủ quan, nôn nóng, làm chặt chẽ, chắc chắn, ông nên thông tin.
Theo Bí thư Tp hcm, đến nay thành.
Phố đã đạt những kết quả trong thực hiện giãn cách xã hội.
Như xét nghiệm diện rộng và triển khai xét nghiệm thần tốc.
Điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín với ưu tiên hàng đầu là giảm tử vong.
Đảm bảo an sinh xã hội, tiêm vaccine, thuốc điều trị, v v.
Ông cũng đề nghị xem xét vai trò trách nhiệm lãnh đạo.
Thực hiện của ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố.
Trách nhiệm của các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Vai trò của các pháo đài ở các xã phường thị trấn.
Vai trò trách nhiệm của các lực lượng tăng cường chi viện.
Người đứng đầu thành ủy cũng yêu cầu các đại biểu đối chiếu ra soát.
Từng kết quả với các tiêu chí để thực hiện kiểm soát dịch bệnh.
Theo quyết định của Bộ Y tế về tiêu chí kiểm soát dịch bệnh.
Theo ông, tuy thành phố chưa đạt được các tiêu chí đề ra.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, từng địa phương cũng đã có thể chia làm ba nhóm.
Nhóm 1 là những địa phương có khả năng cơ bản đạt tiêu chí đề ra.
Nhóm hai là những địa phương gần đạt tiêu chí đề ra.
Nhóm ba là những địa phương cần tiếp tục nỗ lực phấn đấu thêm một thời gian nữa.
Việc chưa đạt các tiêu chí có cả nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Qua đó cần rút ra những bài học kinh nghiệm để phân tích.
Nhất là những cách làm hay, chủ động linh hoạt sáng tạo.
Mô hình mang lại hiệu quả, v v.
Từ đó tìm giải pháp quyết tâm trong thời gian tới.
Nhân rộng điển hình tiên tiến, mô hình hay.
và khắc phục những mặt hạn chế yếu kém.
Bí thư Nguyễn Văn Nên cũng nhắc các đại biểu.
Trước bối cảnh hiện nay.
Có một câu hỏi ai cũng mong chờ.
Và cần một lời giải sớm nhất.
Đó là thành phố Hồ Chí Minh sẽ làm gì sau ngày 15 tháng 9?
Theo ông, trong tình hình hiện nay.
Những nơi chưa đạt tiêu chí kiểm soát dịch đã đề ra.
Thì tiếp tục phấn đấu thực hiện.
Những nơi đã kiểm soát dịch được.
Thì nới dần từng bước chắc chắn trên cơ sở an toàn là trên hết.
Qua đó ông gợi mở những nơi có thể mở được.
Thì cần chủ động thực hiện theo thẩm quyền được giao.
Cấp quận huyện là cấp quyết định nới giãn cách.
Theo thẩm quyền.
Còn những địa phương chủ động thực hiện bình thường mới.
Sau ngày 15 tháng 9.
Cần nghiên cứu thực hiện theo thẩm quyền thế nào?
Đề xuất những vướng mắt ra sao?
Cấp quận huyện là cấp trực tiếp và toàn diện rà soát.
Đánh giá lại toàn bộ tình hình trên địa bàn.
Vẽ lại bản đồ covid, bản đồ vaccine.
Bản đồ an sinh xã hội, bí thư nhấn mạnh.
Tập trung phát dứt điểm các gói hỗ trợ cho người dân.
Cũng tại hội nghị.
Chủ tịch thành phố Phan Văn Mãi.
Giá việc xây dựng mỗi xã phường thị trấn.
Là pháo đài chống dịch.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trong phòng chống dịch.
Đã đạt được kết quả nhất định.
Người dân đồng thuận chấp hành tốt.
Thực hiện nghiêm giãn cách xã hội.
Nhiều sáng kiến mô hình hay từ các pháo đài.
Trong thời gian tới, ông yêu cầu tiếp tục.
Duy trì phương thức lãnh đạo.
Chỉ đạo các pháo đài.
Thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ ở pháo đài.
Để củng cố hơn nữa kết quả phòng chống dịch.
Vào cuối tháng 9 năm hai nghìn.
Để đảm bảo cung ứng hàng hóa.
Ông Mãi cho biết.
Cơ bản đã đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Một số địa phương có sáng kiến.
Mô hình hay trong cung ứng hàng hóa.
Cho người dân.
Những việc này đã góp phần làm giảm áp lực.
Trong cung ứng hàng hóa và đáp ứng nhu cầu.
Tiếp cận hàng hóa của người dân.
Về gói an sinh, ông Mãi thông tin.
Đến nay các xã phường thị trấn.
Đã chi xong gói 1 và đạt 98.
Gói hai theo danh sách.
Những trường hợp chưa nhận gói hai.
Là các trường hợp đang cách ly tập trung.
Và một số người trong danh sách.
Nhưng đi về quê, đi khỏi địa bàn, v v.
Các địa phương đã cấp

Đợt một của chính phủ.
Và cấp gần 1,8 triệu túi an sinh.
Do thành phố vận động.
Cũng như phát nhiều túi an sinh khác.
Do quận, huyện, xã, phường triển khai.
Tuy nhiên, theo ông Văn Mãi.
Quá trình cung ứng hàng hóa và đảm bảo.
An sinh cho người dân vẫn còn một số.
Hạn chế cần được xem xét làm tốt hơn.
Trong thời gian tới.
Về gói hỗ trợ lần ba đang triển khai.
Chủ tịch thành phố cho biết.
Việc lập danh sách chuẩn bị triển khai.
Vẫn còn chậm, nhiều nơi còn lúng túng.
Trong xác định đối tượng.
Qua đó, ông yêu cầu các địa phương.
Tập trung phát dứt điểm cho các hộ.
Còn lại trong danh sách gói 1, gói hai.
Và chuẩn bị triển khai gói hỗ trợ lần ba.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống.
Liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này,
Cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp.
Của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi.
Những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.